Đại Duy xin kính chào tất cả quý vị.
Thưa quý vị, việc F0 tăng trở lại trong những ngày vừa qua nằm trong dự kiến.
Vì khi thành phố mở cửa giao thương thì việc tiếp xúc và đi lại sẽ nhiều hơn.
Hiện thành phố và các quận huyện, phường xã vẫn theo dõi sát sao.
Để khi phát hiện bất thường thì sẽ có những phương án tập trung để xử lý quyết liệt.
Và đó cũng chính là thông tin mà Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Trao đổi với báo chí bên lề cuộc kỳ họp Quốc hội khóa.
Theo ông Phan Văn Mãi, thực tế trong thời gian qua, huyện Hóc Môn, Nhà Bè.
Hay từng địa điểm cụ thể ở các quận quyện có dấu hiệu dịch phức tạp.
Thì thành phố và các địa phương đều có sự phân tích tập trung đánh giá.
Dùng biện pháp truy vết nhanh, bao vây để xử lý kịp thời.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố nhìn nhận công tác phòng chống dịch.
Phải chủ động thường xuyên, không được lơ là, nhất là trong công tác dự phòng.
Mỗi người dân, gia đình, cơ quan, nhà máy, xí nghiệp phải thực hiện phòng dịch.
Với các biện pháp như khẩu trang, khử khuẩn, xúc họng, xúc mũi.
Tập thể dục nâng cao thể trạng, ai chưa tiêm vaccine thì phải tiêm.
Khi đã nhiễm bệnh rồi thì phải xử lý kịp thời, ngăn nguồn lây.
Người bị nhiễm phải được tiếp cận với thuốc kịp thời để không chuyển nặng, không tử vong.
Về lễ tưởng niệm những nạn nhân mất vì Covid-19, ông Phan Văn Mãi cho biết.
Buổi lễ nhằm chia sẻ nỗi đau mất mát với những gia đình có người thân mất vì dịch.
Cũng như chia sẻ với đồng bào vừa trải qua một thời gian căng thẳng vì đại dịch.
Lễ tưởng niệm cũng nhắc nhở chúng ta rằng thiên tai dịch bệnh có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Vì vậy, cần có sự chuẩn bị tốt hơn nhằm đối diện với những hoàn cảnh như vậy.
Trong thời gian tới, giảm thiểu thấp nhất thiệt hại.
Thưa quý vị, liên tục trong những ngày gần đây thì số ca dương tính Covid-19.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã có chiều hướng tăng lên.
Một mặt khôi phục kinh tế thì song song đó nhiều địa phương đang phải nỗ lực.
Và quyết tâm dập dịch. Đặc biệt đó chính là việc kiểm soát và điều trị.
Cho những F0 tại nhà.
Sau đây là ghi nhận tại phường Hiệp Thành, quận 12, nơi đang đứng đầu.
Về số ca F cách ly tại nhà.
Ở thời điểm hiện tại, trên toàn phường Hiệp Thành, quận 12.
Đang có khoảng 1.300 f điều trị tại nhà.
Theo thống kê của ngành y tế, đây là một trong những địa phương đứng đầu.
Về số ca dương tính Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi lấy mẫu xét nghiệm nhanh Covid-19 đối với những người ở diện nghi vấn.
Ở khu phố 1 phường Hiệp Thành sáng nay 12 tháng 11.
Kết quả đã có 4 trường hợp dương tính.
Trước đó khu phố này có nhiều ca F0 điều trị tại nhà. Trừ những trường hợp mà bắt buộc.

Cái gì đó cần thiết lắm thì mình mới ra, còn luôn luôn phải ở trong nhà. Ở giai đoạn này, các.
trước đó khu phố này có nhiều ca f điều trị tại nhà
Điều này tạo sự thoải mái cho người bệnh.
Nhưng cũng chính vì thế mà khiến một số người xung quanh đôi chút lo lắng.
Để tránh tiếp xúc, tại trước nhà người F sẽ được dán bản cảnh báo.
Ngoài ra, tổ dân phố còn tạo nhóm chung trên ứng dụng điện thoại.
Khi có thắc mắc hoặc nghi nhiễm Covid 19 sẽ được hỗ trợ kịp thời.
Về đội ngũ y tế, phường cũng đã được tăng cường nhân lực từ các đơn vị khác.
Kênh Zalo của địa phương ấy, thì chẳng hạn như bên em có vấn đề gì thì em sẽ gọi điện lên kênh Zalo đó, nhắn tin lên kênh Zalo đó để các bác sĩ, có bác sĩ, các bác sĩ hỗ trợ và sẽ tư vấn về để tụi em yên tâm hơn, tụi em khỏi đỡ cái lo lắng nữa.
Sáng hôm qua là có thêm một cái trạm cấp cứu lưu động của Bệnh viện Y học cổ truyền.
Thì gồm một bác sĩ và một điều dưỡng.
Phối hợp với lại một cái đoàn hiện tại là bệnh viện Bình Dân thì có khoảng 3 bạn.
Thì hiện tại bây giờ là nhân lực thì bên địa phương thì có thể là rất là thiếu, thì cái số lượng F0 nó như vậy.
Cái trạm y tế chính và cái hai trạm cấp cứu lưu động thì cũng ráng cố gắng để mà hoàn thành những cái việc giống như là theo dõi F0 tại nhà, rồi cấp phát thuốc.
Trước tình trạng số ca dương tính đang tăng trở lại, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hiệp Thành, quận 12 đưa ra khuyến cáo tới người dân đóng trên địa bàn phường không nên chủ quan trong giai đoạn bình thường mới.
Tiêm vaccine đó là nhiệm vụ là của cơ quan nhà nước đã thực hiện.
Và trách nhiệm của mình là người dân được tiêm vaccine là mình phải biết rằng là.
Việc tiêm vaccine không phải là chúng ta không bị lây nhiễm Covid 19.
Mà thực sự hiện nay qua cái đánh giá sơ bộ hàng ngày theo dõi.
Cái người mà tiêm vaccine hai mũi bị lại tỷ lệ rất cao.
Điều đó chứng tỏ rằng cái sự chủ quan.
Chứ không phải là tiêm rồi mà không bị, mà tiêm rồi lại bị nhiều á.
Cho nên là cái này là mình cũng muốn là người dân phải hiểu được một việc tiêm vaccine để giúp cho mình đó là nếu như có.
Thì giảm được cái mức độ bệnh nặng, giảm cái nguy cơ.
Tuy nhiên vẫn có khả năng lây bệnh rất cao.
Nên là đề nghị là mình hết sức thực hiện tốt cái 5K.
Dù tiêm hay chưa tiêm vaccine đều phải thực hiện tốt cái tiêu chuẩn.